Những ngày qua, hình ảnh hai chiến sĩ cảnh sát giao thông công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Chủ động dẫn xe ô tô chở người đi cấp cứu đến bệnh viện đang được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Với nhiều phản hồi tích cực.
Theo đó, vào ngày 30 tháng 1, tại khu vực đường đến Bệnh viện Thảo Nguyên, thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Trong lúc tổ công tác của đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mộc Châu đang đi tuần tra qua khu vực này.
Thì nhận thấy ô tô bật tín hiệu khẩn cấp dừng bên đường.
Lúc này Thượng úy Dương Thế Quang, cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mộc Châu.
Đã xuống xe để kiểm tra và hỏi thăm tình hình, phát hiện trên xe một phụ nữ đang trong trạng thái đau bụng dữ dội.
Và phải mổ cấp cứu gấp.
Sau khi nắm được sự việc, Thượng úy Dương Thế Quang và Trung úy Phan Như Vinh đã lái xe dẫn đường cho gia đình.
Di chuyển đến Bệnh viện Thảo Nguyên thị trấn Nông Trường Mộc Châu một cách an toàn.
Và rất may người phụ nữ đã được cấp cứu kịp thời.